Tham dự hội nghị có lãnh đạo chủ chốt các đơn vị, doanh nghiệp thuộc ngành xây dựng. Hội nghị tập trung vào nội dung nghị quyết số 04 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Để thực hiện tốt nghị quyết, lãnh đạo Bộ Xây dựng yêu cầu các đơn vị phải xác định việc quán triệt nghị quyết phải thường xuyên chứ không chỉ tại hội nghị.
Các chi bộ cơ sở, các đơn vị cần xây dựng chương trình phù hợp gắn với chức năng nhiệm vụ, đồng thời phải kiểm tra rà soát quá trình thực hiện. Liên quan đến mục tiêu về tăng trưởng, nâng cao.
Suất lao động trong giai đoạn tới, Bộ Xây dựng tập trung vào hoàn thiện thể chế, đẩy mạnh cải cách hành chính để góp phần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tại hội nghị, cán bộ công nhân viên chức của ngành đã quyên góp ủng hộ đồng bào Nam Trung Bộ, khu vực bị ảnh hưởng bởi lũ lụt kéo dài.
Thưa quý vị, hàng chục con thuyền không có bến neo đậu, khu vực rừng phi lao phòng hộ nguy cơ bị sóng biển cuốn trôi.
đó là những gì
Những gì đang diễn ra tại xã Vinh Thanh, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau sự cố môi trường biển, trong các đợt mưa lũ vừa qua, hàng trăm ngư dân ven biển thuộc huyện Phú Vang tiếp tục gặp khó khăn khi phải đối mặt với xâm thực và sạt lở bờ biển ngày càng diễn ra nghiêm trọng.
Hiện tượng bờ biển tại xã Vĩnh Thanh bị xâm thực và sạt lở từ nhiều năm nay nhưng chưa bao giờ dữ dội như năm 2000.
Đặc biệt sau cơn lũ vào trung tuần tháng 12 vừa qua, tình trạng sạt lở càng nghiêm trọng hơn.
Đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được vào chiều ngày 27 tháng 12.
Lúc này thời tiết không còn mưa to và gió lớn, nhưng ở nhiều đoạn nước biển vẫn ăn sâu vào khu vực dân cư.
Năm 2016 này một năm là phải nói là thiệt hại vô cùng đối với người dân bãi tắm biển Vinh Thành.
Tình hình là Formosa xong bây giờ là sóng vỗ bờ gây sạt lở nghiêm trọng.
Theo Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Thanh, so với cách đây 10 năm, biển xâm thực và ăn sâu vào bờ khoảng gần 40 mét.
Riêng trong mùa mưa bão năm nay, khu vực biển này bị.
Sạt lở gần 1 km, trong đó có 500 m sạt lở nghiêm trọng ăn sâu vào 10 m, cuốn mất một phần neo đậu của thuyền.
Gây ảnh hưởng đến 95 hộ ngư dân chuyên đánh bắt, khai thác bãi ngang, 10 hộ chuyên kinh doanh dịch vụ biển.
Đánh sập 250 đường giao thông và hệ thống điện phục vụ tại khu vực bãi biển.
Ước tính thiệt hại khoảng 1 tỷ đồng, đặc biệt nếu không có giải pháp kịp thời thì 60 ha rừng phi lao gần 40 năm tuổi ven biển sẽ bị uy hiếp.
Tình hình sập bờ biển tại xã Tân Thanh thì đến nay như.
Chúng ta đã biết thì về xâm thực thì hàng năm đều có. Tuy nhiên thì năm nay thì mức độ xâm thực còn nặng hơn.
Đã ảnh hưởng đến cái hệ thống bãi tắm ở Vĩnh Thành, đặc biệt là cái tuyến đường ở trước bãi Sông Thực.
Trước đây thì bãi tắm cách cái bờ biển là khoảng 40 mét, nhưng bây giờ là chân sóng đã vào sát vào quán, có quán lên thực 2/3 quán.
Tình hình như vậy thì rất ảnh hưởng đến đời sống của bà con ngư dân Vinh Thanh.
Trong thời gian tới cũng đề nghị cho tỉnh và trung ương nên quan tâm.
Câu chuyện bờ biển xâm thực các khu vực sông Hương, sông Bồ.
Và dọc bờ biển của tỉnh Thừa Thiên Huế sạt lở từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên chưa có năm nào diễn ra mức độ cao và nghiêm trọng như năm 2015.
Trong đó tại huyện Phú Vang có nhiều khu vực bị xâm thực bờ biển nghiêm trọng.
Cần được cảnh báo như tại bờ biển các xã Phú Thuận, Phú Diên, Vinh Thanh.
Tình hình sạt lở nó càng ngày càng nghiêm trọng như vậy thì hiện nay tỉnh cũng đã đề nghị Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai, Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài nguyên Môi trường cùng như Bộ Khoa học Công nghệ và Chính phủ là quan tâm tìm cái giải pháp nghiên cứu để xử lý khẩn cấp cái bờ biển của Thừa Thiên Huế.
Để hạn chế cái sạt lở và bảo vệ cái khu vực rừng phòng hộ ven biển.
Cũng như là khu vực kinh doanh hoạt động du lịch của địa phương.
Trong điều kiện nguồn ngân sách của tỉnh còn khó khăn.
Các giải pháp kỹ thuật chưa được triển khai thực hiện.
Thì chính quyền địa phương các cấp phải đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân.
Cần chủ động phòng chống thiên tai, đặc biệt là vấn đề ứng phó với nạn xâm thực đang diễn ra nghiêm trọng.
Để người dân sống ở các vùng ven biển yên tâm ổn định cuộc sống.
Lao động sản xuất, các cấp các ngành chức năng cần sớm nghiên cứu.
Và có giải pháp để hạn chế tình trạng xâm thực ngày càng tăng của biển như hiện nay.
Thực hiện chỉ thị của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển về mở đợt cao điểm đấu tranh.
Chống buôn lậu và gian lận thương mại trên biển trước, trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2023.
Các cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt giữ nhiều vụ buôn lậu xăng dầu.
Với số lượng lớn trên biển trong thời gian qua.
Vào lúc 7 giờ ngày 26 tháng 12 năm 2016, tại vùng biển cách đông nam Côn Đảo 120 hải lý.
Tổ công tác vùng cảnh sát biển 4 phát hiện kiểm tra tàu BT 99848 TS do ông Võ Vân Em.
Sinh năm 1968, địa chỉ ấp 3 Bình Thắng, Bình Đại, Bến Tre làm thuyền trưởng.
Trên tàu chở khoảng 100.000 lít dầu đeo.
Qua kiểm tra, thuyền trưởng không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp số dầu trên.
Tổ công tác đã tiến hành bắt giữ, lập biên bản vi phạm hành chính.
và dẫn giải tàu về cảng.
Hải đội 401 Phú Quốc, Kiên Giang để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa lập biên bản xử lý vi phạm một xe khách mang biển kiểm soát 37B.
Do lái xe Hồ Văn Sáng tại Nghệ An điều khiển.
Tại hiện trường, công an phát hiện 14 thùng xốp đựng chân đuôi bò có trọng lượng trên 1 tấn.
Không có giấy tờ hợp lệ.
Quá trình xác minh, chủ xe khai nhận số hàng trên do một người lạ thuê vận chuyển.
Từ huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vào thành phố Đà Nẵng tiêu thụ.
Phòng cảnh sát môi trường cùng các đơn vị liên quan đã tiến hành lập biên bản xử lý vụ việc.
Đồng thời tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Cũng trong chiều qua, Công an thành phố Bạc Liêu đã tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở chuyên sản xuất.
Và mua bán trà Thanh Bình, phát hiện hơn 3 tấn trà và nguyên liệu làm trà không rõ nguồn gốc.
Tại khu vực chế biến có gần 10 công nhân đang làm việc nhưng tất cả không được trang bị bảo hộ lao động.
Những công nhân này đóng trà vào gói bằng thủ công, không đeo bao tay.
Ngồi chè dưới nền xi măng lót tạm giấy bạt không đảm bảo an toàn vệ sinh.
Theo phản ánh của người dân, cơ sở này đã hoạt động trong một thời gian dài.
Với sản lượng hàng cung cấp ra thị trường lớn, khâu sản xuất không đảm bảo.
Mất an toàn vệ sinh bị người dân phát hiện phản ánh.
Thưa quý vị, đảo Cồn Cỏ thuộc huyện đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị.
Có vị trí chiến lược hết sức quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.
Phát huy truyền thống hai lần được Đảng, Nhà nước phong tặng danh hiệu anh hùng.
Cán bộ chiến sĩ trên đảo Cồn Cỏ hôm nay đang tiếp bước cha anh.
Ra sức huấn luyện giỏi, sẵn sàng chiến đấu cao, góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc quê hương.
Với diện tích gần 3 km vuông, đảo Cồn Cỏ án ngự ở phía nam cửa ngõ Vịnh Bắc Bộ.
Cách đất liền hơn 27 km tính từ mũi Lay của xã Vĩnh Thạch, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Xác định đảo Cồn Cỏ có một vị trí chiến lược quan trọng.
Trong thời gian qua, cán bộ chiến sĩ trên đảo Cồn Cỏ luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Để giữ vững đảo nhỏ thiêng liêng của Tổ quốc.
Trang bị của đơn vị có nhiều loại vũ khí, nhiều loại hỏa lực khác nhau.
Vì vậy, đòi hỏi cái nhiệm vụ huấn luyện cũng có những cái nét đặc thù riêng và yêu cầu cao hơn.
Mỗi đồng chí phải sử dụng được tất cả các cái loại hỏa lực có trong biên chế, sẵn sàng thay thế khi được điều động.
Dù điều kiện thời tiết khắc nghiệt, nhiều khó khăn tác động bởi môi trường biển đảo.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến công tác huấn luyện.
Song với ý thức trách nhiệm cao, cán bộ, chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện.
Và tiểu đoàn trực thuộc luôn phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Với quyết tâm đạt kết quả, chất lượng tốt nhất.
Nhiều giải pháp trong thực hiện nhiệm vụ thiết thực.
Hiệu quả được cán bộ chiến sĩ thực hiện sát với tình hình nhiệm vụ của đơn vị. Để thực hiện tốt cái đột phá trong huấn luyện thì chúng tôi bồi dưỡng cho cán bộ trung đội trưởng phải giỏi về chuyên ngành của mình, đồng thời là nắm chắc những nội dung cơ bản của các chuyên ngành khác. Ví dụ đồng chí trung đội trưởng trung đội cối có thể là huấn luyện được.
Những nội dung cơ bản của nội dung pháo 85, DKZ, đồng thời là cũng phải nắm được các nội dung của 1207. Nhờ vậy thì công tác nhờ làm tốt công tác bồi dưỡng cán bộ.
Mà đơn vị chúng tôi đã thực hiện tốt công tác huấn luyện cho là bộ đội.
Trên thao trường bãi tập hôm nay, phần lớn các chiến sĩ đều nhập ngũ năm hai nghìn.
Sau khi hoàn thành tốt chương trình huấn luyện chiến sĩ mới.
Các đồng chí được biên chế về nhận nhiệm vụ ở tiểu đoàn hỗn hợp đảo Cồn Cỏ.
Vượt qua những khó khăn ban đầu, làm quen với môi trường biển đảo.
Sau những tháng ngày học tập, các đồng chí đã nắm chắc tình hình, nhiệm.
Của đơn vị, xây dựng được quyết tâm cao, phấn đấu hoàn thành tốt chức trách được giao.
Trong quá trình huấn luyện, học tập ở thao trường, tôi tích cực học tập.
Những vũ khí trang bị trong trung đội biên chế như DKZ.
Ngoài ra, tôi còn tích cực học tập những loại vũ khí trang bị.
Của các trung đội khác như pháo 85.
trung máy phòng không mười hai bảy cổ tám hai mm
để phụ hoàn thành tốt chức trách
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, bảo vệ biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Phát huy truyền thống anh hùng của đảo Cồn Cỏ, cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng vũ trang làm nhiệm vụ trên đảo hôm nay.
Luôn ra sức huấn luyện giỏi, sẵn sàng chiến đấu cao.
Thực sự là lực lượng nòng cốt cùng với các lực lượng xây dựng thế trận quốc phòng.
An ninh, khu vực phòng thủ huyện, tỉnh vững chắc.
Sẵn sàng đập tan mọi âm mưu thủ đoạn của kẻ thù.
Bảo vệ độc lập, chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Tiếp theo chương trình, giải pháp phát triển các mô hình sản xuất và tiêu thụ nông sản an toàn chất lượng. Mô hình bán trú tiếp sức học sinh vùng cao đến trường.
Thưa quý vị, mới đây hội thảo về mô hình tổ chức sản xuất và tiêu thụ nông sản an toàn chất lượng được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được nhiều người đặc biệt quan tâm do phản ánh đúng vấn đề nóng hiện nay.
Về liên kết nhà sản xuất ra các sản phẩm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đây là một trong ba sự kiện được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đồng loạt tổ chức.
Với sự tham gia của các hợp tác xã nông nghiệp các tỉnh phía Nam.
Các nhà phân phối và các cơ quan trực thuộc bộ.
Theo các hợp tác xã sản xuất rau sạch thì nhiều sản phẩm khi vào tới siêu thị.
Đã bị tháo bỏ bao bì và sử dụng theo bao bì của siêu thị.
Điều này khiến người tiêu dùng không thể truy xuất nguồn gốc.
Khi có chuyện xảy ra sẽ mất niềm tin vào đơn vị sản xuất.
Tại hội thảo thực trạng và giải pháp phát triển các mô hình tổ chức sản xuất.
Và tiêu thụ nông sản an toàn chất lượng, đại diện các nhà phân phối sản phẩm nông nghiệp cho rằng.
Cần phải cho doanh nghiệp liên kết với hợp tác xã, đầu tư vào sản xuất.
Bổ sung các điều khoản mới vào luật hợp tác xã để thực hiện mô hình xây dựng hợp tác xã kiểu mới.
Có như vậy mới đảm bảo sản xuất bền vững, an toàn và hiệu quả theo cơ chế thị trường.
Hiện nay ở Việt Nam ấy, thì cái mô hình hợp tác xã chúng ta vẫn trong cái mô hình là liên kết hỗ trợ lẫn nhau giữa các xã viên.
Trong hợp tác xã thì xét về năng lực quản trị, xét về quy mô, về vốn, quy mô kỹ thuật.
Nó cũng có cái hạn chế. Thì cái mô hình hợp tác xã kiểu mới sẽ giúp bổ sung những hạn chế này.
Chủ trương của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là nâng cao nhận thức của người dân.
Người sản xuất, tuyên truyền thông tin tới xã hội về nông sản Việt sạch và an toàn.
Để đảm bảo được cái nguồn hàng ổn định và đáp ứng được yêu cầu của thị trường trong nước và xuất khẩu.
Thì các cái hợp tác xã phải.
Xác định được là các sản phẩm mình là phải truy xuất được cái nguồn gốc.
Đảm bảo các cái tiêu chuẩn chất lượng an toàn, rồi tiêu chuẩn GAP, VietGAP.
Global Gap và hướng tới các sản phẩm hữu cơ mà đang thích đảm bảo được cái yêu cầu.
Của nhu cầu của thị trường trong nước và xuất khẩu.
Hội thảo thực trạng và giải pháp phát triển các mô hình tổ chức sản xuất và tiêu thụ nông sản.
An toàn chất lượng là một trong ba sự kiện bao gồm phiên chợ xanh.
Sản phẩm sạch của hợp tác xã nông nghiệp.
Lễ phát động hưởng ứng chương trình kết nối xanh hướng tới một nền nông nghiệp sạch.
Được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Đây được xem là sự kiện bắt đầu một chuỗi các sự kiện về phát triển nông nghiệp đến giữa năm 2015.
Xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo trong nông nghiệp.
Là chủ đề của diễn đàn khởi nghiệp lần thứ hai được tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Đây là diễn đàn do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Cục Phát triển Thị trường Doanh nghiệp, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và Học viện Nông nghiệp Việt Nam phối hợp tổ chức.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã khẳng định trong suốt 30 năm đổi mới.
Ngành nông nghiệp Việt Nam mới chỉ dừng lại ở nền kinh tế hộ gia đình.
Manh mún, chưa có sự thay đổi và bứt phá trong phát triển.
Theo thống kê, hiện số lượng doanh nghiệp tham gia trong lĩnh vực nông nghiệp.
Nông thôn vẫn còn thấp, chỉ chiếm 1% trong tổng số doanh nghiệp hoạt động trên cả nước.
Sản xuất nông nghiệp vẫn đa phần là quy mô nhỏ, điều kiện hạ tầng.
Dịch vụ còn nhiều yếu kém.
Doanh nghiệp mới chỉ chú ý đến sản xuất và chế biến thô mà chưa chú trọng về sản xuất tinh.
Và các hoạt động marketing mới chỉ tập trung phát triển ở các vùng có điều kiện thuận lợi.
Để khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp thành công.
Cần chú trọng đến giải pháp tổ chức sản xuất, cùng với đó phải đổi mới.
Sáng tạo trong quy trình sản xuất, chế biến, cung ứng sản phẩm ra thị trường.
Sáng tạo trong ứng dụng công nghệ, công nghệ cao.
Để sản phẩm có thị trường riêng, ổn định trong bối cảnh đất nước đang hội nhập.
Gia Lai là tỉnh có vùng nguyên liệu cao su lớn của cả nước.
Trong đó có nhiều dự án của các công ty cao su thuộc Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Đã góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều tiềm ẩn về nguy cơ tại các vùng nguyên liệu.
Với việc ký kết quy chế phối hợp giữa lực lượng công an địa phương với các công ty cao su.
Đã góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện Gia Lai có hơn 100.000 hecta cao su.
Trong đó có 4 công ty thuộc Tập đoàn Cao su Việt Nam.
Đang quản lý gần 35.000 hectare cao su.
Với việc phát triển vùng nguyên liệu cao su đã góp phần quan trọng.
Trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đồng thời giải quyết việc làm cho khoảng 10 lao động.
Trong đó có gần 4.700 lao động là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Hội nghị tổng kết 5 năm thực hiện quy chế giữa Công an tỉnh Gia Lai và các công ty.
Đã kịp thời phòng ngừa, đấu tranh xử lý các đối tượng chặt phá vườn cây.
Mua bán mủ cao su trái phép.
Đồng thời ngăn chặn những thủ đoạn các đối tượng phản động xúi giục.
Kích động người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số biểu tình chiếm đất.
Từ đó tạo ra sự ổn định trong hoạt động kinh doanh của các công ty cao su đóng trên địa bàn.
Thông qua hội nghị lần này, Công an tỉnh Gia Lai cũng đã tổ chức ký kết quy chế.
Phối hợp với 4 công ty cao su nhằm đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Thưa quý vị, theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Năm 2016 cả nước đã xảy ra hơn 21.000 vụ tai nạn giao thông.
Cướp đi sinh mạng gần 9.000 người.
Theo báo cáo mới nhất từ Cục Cảnh sát Giao thông năm 2000.
Toàn quốc đã xảy ra 62 vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Làm chết gần 200 người.
Số liệu này cũng giảm so với thống kê năm 2000.
Số người bị thương trong các vụ tai nạn là hơn 19.000 người.
So với năm trước, số vụ tai nạn, người tử vong và bị thương đều giảm.
Theo báo cáo này, nguyên nhân các vụ tai nạn.
Chủ yếu là do người điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định.
Đi không đúng phần đường.
Trật tự an toàn giao thông trên cả nước có chuyển biến tích cực.
Thể hiện qua việc tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí so với năm trước.
Ùn tắc giao thông được hạn chế.
Ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ được nâng cao.
Mô hình trường học bán trú tại các tỉnh vùng cao đã phát huy nhiều hiệu quả.
Trước đây, khi chưa có mô hình này.
Hàng ngày các em học sinh vẫn phải lặn lội cả chục cây số đến trường học con chữ.
Gây khó khăn không nhỏ đến việc dạy và học.
Nhưng cho đến nay, hầu hết các trường ở vùng cao trên khắp cả nước đã lập mô hình bán chú.
Tạo điều kiện cho con em đồng bào các dân tộc được học tập, sinh hoạt trong môi trường tốt nhất.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn.
Đây là một bữa cơm trưa của học sinh ở trường bán trú trung học cơ sở Nhạn Môn. Có.
Cơm, có rau, có thịt.
Bữa cơm hôm nay được các thầy cô chuẩn bị chu đáo hơn bởi các em đang bắt đầu cho thời gian thi cuối kỳ.
Là một trong những đơn vị đầu tiên của huyện Bắc Nẵm thực hiện mô hình trường bán trú.
Nên tỷ lệ học sinh ở bán trú tại trường trung học cơ sở Nhạn Môn khá cao.
Để khuyến khích con em đồng bào dân tộc thiểu số đến trường.
Huyện Bắc Nẵm đã đưa ra giải pháp xây dựng nhà bán trú dân nuôi.
Sau gần 2 năm đi vào hoạt động, mô hình đã cho thấy những hiệu quả rõ rệt.
Giúp con em đồng bào tại xã vùng cao có điều kiện học tập tốt hơn, giảm thiểu tình trạng học sinh bỏ học. Cháu học ở đây cháu rất là vui, không bị đi đường xa và được các thầy cô chăm sóc học tập. Cháu học ở đây.

Trước đây, do địa hình và giao thông đi lại khó khăn.
Hầu như năm nào các trường trên địa bàn cũng có học sinh bỏ học.
Đặc biệt sau Tết Nguyên đán, có lớp học sinh bỏ học đến 1/3.
Nhưng từ khi thực hiện mô hình trường bán trú.
Các em ở bán chú đều tham gia đầy đủ các buổi học.
Học lực của các em cũng được nâng lên rõ rệt.
Hàng ngày, giờ giấc học tập, sinh hoạt của các em được quản lý chặt chẽ.
Vệ sinh, an ninh trật tự được đảm bảo.
Nhờ đó, không chỉ chất lượng học tập mà cả kỹ năng sống.
Thói quen sinh hoạt của học sinh cũng được cải thiện.
trong quá trình thực hiện chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn
Hiện nay các em học sinh ở trường bán trú đã được tổ chức học 3 buổi trên một ngày, trong đó buổi sáng, buổi chiều là học chính khóa ở trên lớp, còn buổi tối là các em tự học trên lớp dưới sự quản lý và hướng dẫn của thầy cô giáo. Trong quá trình thực hiện thì chúng tôi thực hiện cũng gặp rất là nhiều khó khăn, mà hai cái khó khăn lớn nhất phải kể đến, thứ nhất đó là cái cơ sở vật chất.
Thì hiện tại thì cơ sở vật chất của trường thì chưa đáp ứng cái công tác bán trú.
Thứ hai nữa đó là về công tác quản lý học sinh ngoài giờ tự học, ngoài giờ học trên lớp.
Các em học sinh bán trú thì ngoài giờ học trên lớp thì còn có giờ tự học.
Này. Và ngoài giờ tự học trên lớp thì các em ở phòng thì giáo viên sẽ phải quản lý các em.
Như vậy thì có nghĩa là các giáo viên của nhà trường.
Thì ngoài cái công việc giảng dạy thì giáo viên còn phải kiêm nhiệm thêm công tác quản lý học sinh bán trú.
Từ thực tế Bắc Nẵm có thể thấy rằng.
Nhu cầu nhà bán chú dân nuôi trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn còn nhiều.
Nhưng do điều kiện kinh tế của nhân dân còn khó khăn và tỉnh chưa có chương trình.
Giải pháp chung nên đến nay học sinh được ở trong những ngôi nhà bán trú.
Được xây dựng kiên cố còn chiếm tỷ lệ thấp.
Do đó, tỉnh Bắc Kạn cần ra soát nhu cầu thực tế, xây dựng chương trình cụ thể.
Huy động các nguồn lực của xã hội cùng với nguồn vốn từ ngân sách đầu tư.
Xây dựng nhà bán trú dân nuôi ở những nơi có nhu cầu để góp phần phát triển giáo dục trên địa bàn. Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế. Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe thăm Trân Châu Cảng. Nga khởi động đường ống khí đốt tới bán đảo Crimea.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vừa có chuyến thăm căn cứ Hải quân Mỹ tại Trân Châu Cảng, Hawaii.
Nơi xảy ra vụ tấn công của quân đội Nhật hồi năm 1941 trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã có cuộc gặp mang ý nghĩa biểu tượng với Tổng thống Mỹ Barack Obama tại Trân Châu Cảng.
Phát biểu trong cuộc gặp, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã bày tỏ lời chia buồn chân thành và sâu sắc trước những đau thương trong quá.

Gửi lời chia buồn chân thành và sâu sắc đến các nạn nhân trong vụ tấn công Trân Châu Cảng của quân đội Nhật 75 năm trước.
Chúng ta không bao giờ được lặp lại những điều kinh hoàng mà chiến tranh đã gây ra. Đây là lời thề thiêng liêng của người dân Nhật Bản.
Đáp lại, Tổng thống Mỹ Barack Obama hoan nghênh chuyến thăm của Thủ tướng Nhật Bản với tinh thần hữu nghị.
Người đứng đầu Nhà Trắng bày tỏ hy vọng hai bên sẽ cùng nhau truyền ra thế giới thông điệp ủng hộ hòa bình và hàn gắn chiến tranh.
Mỹ và Nhật đã chọn tình bạn và hòa bình và mối quan hệ đồng minh trong nhiều thập kỷ, đã giúp hai nước đạt được nhiều thành tựu.
Hôm nay Liên minh Mỹ-Nhật không chỉ dựa trên lợi ích chung mà khắc sâu những giá trị phổ quát, là hòn đá tảng của hòa bình và văn minh tại châu Á Thái Bình Dương.
Và là động lực thúc đẩy sự tiến bộ trên toàn cầu. Liên minh của chúng ta chưa bao giờ mạnh mẽ hơn lúc này.
Đây là lần đầu tiên lãnh đạo hai nước từng là kẻ thù trong thế chiến cùng đến thăm địa điểm này.
Ông Abe cũng là một trong những nhà lãnh đạo Nhật Bản hiếm hoi tới thăm Trân Châu Cảng.
Trân Châu Cảng là địa danh lịch sử nổi tiếng nhất của quần đảo Hawaii thuộc Mỹ.
Chiến trường này là nơi quân đội Nhật Bản tiến hành hai vụ không kích bất ngờ vào ngày 17 tháng 2 năm 1941, khiến hơn 2.400 binh sĩ và dân thường Mỹ thiệt mạng.
Vì thế, theo các chuyên gia, chuyến thăm Trân Châu Cảng của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã cho thấy sức mạnh của sự hòa giải, đã biến những kẻ thù cố hữu thành những đồng minh thân thiết.
Nhân dịp này, hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận về các vấn đề an ninh, kinh tế và biến đổi khí hậu.
Đây cũng là lần gặp gỡ cuối cùng giữa ông Abe và ông Obama trước khi Tổng thống Obama kết thúc nhiệm kỳ.
Bộ Giao thông Vận tải Nga vừa cho biết các chuyên gia đã bắt đầu giải mã chiếc hộp đen chính của máy bay vận tải quân sự Tu-154 gặp nạn hôm 25 tháng 12 vừa qua.
Mặc dù các nhà điều tra chưa xác định chính xác nguyên nhân tai nạn và yếu tố khủng bố.
Đã được loại trừ, nhưng cơ quan an ninh Liên bang Nga đã đưa ra 4 khả năng có thể gây tai nạn.
Đó là do lỗi phi công, lỗi kỹ thuật, lỗi nhiên liệu hoặc có vật thể trong động cơ.
Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga thông báo đã tìm thấy hộp đen thứ nhất ghi lại hành trình bay của chiếc máy bay Tu-154.
Cũng như nhiều mảnh vỡ của chiếc máy bay.
Ngoài ra, 12 thi thể cùng 156 mảnh thi thể đã được trục vớt khỏi hiện trường vụ tai nạn, đang được chuyển đến Moscow để xác định ADN.
Nga vừa khởi động một đường ống chuyển khí đốt tới bán đảo.
Crimea. Đây là sự kiện mà Tổng thống Nga Vladimir Putin ca ngợi là bước đi sẽ tạo đà tăng trưởng kinh tế trên bán đảo này.
Khi theo dõi qua video về việc đưa đường ống khí đốt tới bán đảo Crimea.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết đó là một giải pháp hết sức quan trọng nữa đối với sự phát triển lâu dài của Crimea.
Bán đảo Crimea không có đường bộ nối liền với các khu vực khác của Nga.
Nên việc đáp ứng nhu cầu năng lượng cho bán đảo này từng là một thách thức lớn đối với Moscow.
Hiện nay, Nga đang xây dựng một cầu đường bộ đường sắt tới Crimea.
Và trong năm nay cũng đã hoàn tất một mạng lưới điện.
Việc xây dựng các cơ sở hạ tầng mới sẽ khắc phục được tình trạng thiếu hụt năng lượng tại bán đảo Crimea trong thời gian vừa qua.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump vừa đề cử ông Thomas Bossert.
Cựu phó cố vấn an ninh nội địa thời Tổng thống George Bush.
Cho vị trí cố vấn của Nhà Trắng trong những vấn đề an ninh nội địa và chống khủng bố.
Trong tuyên bố của mình, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump nhấn mạnh với vai trò cố vấn của Tổng thống.
Về những vấn đề an ninh nội địa và chống khủng bố.
Ông Thomas Bossert sẽ là người đứng đầu lĩnh vực chống khủng bố trong chính quyền kế nhiệm.
Hiện ông Bossert đang điều hành một công ty tư vấn về quản lý rủi ro.
Và có mối quan hệ mật thiết trong lĩnh vực rủi ro mạng máy tính với cơ quan nghiên cứu Hội đồng Đại Tây Dương của Mỹ.
Kể từ khi đắc cử Tổng thống Mỹ, ông Trump đã gấp rút đưa ra đề cử cho các vị trí chủ chốt trong nội các chính phủ kế nhiệm.
Ông Bossert là một trong số các cựu quan chức của các thời tổng thống trước đó, được ông Donald Trump tín nhiệm giao trọng trách.
Bộ Ngoại giao Israel vừa tuyên bố nước này đang hạ mức quan hệ với các nước đã bỏ phiếu tán thành nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hồi tuần trước.
Trong đó yêu cầu Israel ngừng xây dựng các khu định cư tại vùng lãnh thổ chiếm đóng của Palestine.
Bộ Ngoại giao Israel cho biết nước này tạm thời cắt giảm những chuyến thăm viếng và làm việc với các đại sứ quán của các nước.
Đã bỏ phiếu tán thành nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trong khi đó, Thứ trưởng Ngoại giao Israel Tzipi Hotovely lại bày tỏ quan ngại rằng nước này sẽ lỡ mất cơ hội giải thích lập trường của mình.
Khi hoãn các chuyến thăm ngoại giao, song nhấn mạnh cần phải làm rõ rằng các nước không thể coi nhẹ lập trường của Israel.
Nghị quyết trên được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua ngày 23 tháng 12, Mỹ lần đầu bỏ phiếu trắng.
Trái với thông lệ của nước này là bảo vệ Israel trước các hành động của Liên Hợp Quốc.
Quyết định hiếm hoi này của Mỹ đã giúp cho nghị quyết được thông qua với 14 phiếu thuận trong Hội đồng Bảo an gồm 15 thành viên.
Nhóm vũ trang quân đội giải phóng quốc gia vừa khẳng định thiện chí hòa đàm với chính phủ Colombia.
Và sẽ tham gia cuộc họp ra mắt thành viên đàm phán, dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 10 tháng 1 tới tại thủ đô Quito của Ecuador.
Trong một thông điệp ELN gửi các thành viên nhân dịp năm mới, trong đó tố cáo chính phủ của Tổng thống Juan Manuel Santos.
Cản trở tiến trình hòa bình giữa hai bên, đồng thời nhấn mạnh tổ chức vũ trang này chưa từng áp đặt điều kiện để đối thoại với chính phủ.
Do đó sẽ không chấp nhận bị gây sức ép để khởi động đàm phán.
LN chỉ trích việc chính phủ đã bác bỏ lời kêu gọi của nhóm vũ trang này để thực hiện ngừng bắn song phương.
Cũng như việc liên tục trong thời gian gần đây, thủ lĩnh nhiều tổ chức xã hội nhân quyền và nông dân bị sát hại.
ELN đồng thời hối thúc lực lượng quân đội quốc gia triển khai các biện pháp cần thiết để đảm bảo an ninh trước tình trạng bạo lực ngày càng gia tăng do các nhóm vũ trang bán quân sự tiến hành.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.